Liên quan đến vụ cướp ngân hàng xảy ra tại thành phố Sông Công, sáng nay Công an tỉnh Thái Nguyên cho biết đã bắt giữ được đối tượng khi đang lẩn trốn tại nơi sinh sống.
Phạm Đức Anh sinh năm 1989, trú tại tỉnh Thái Nguyên, bị bắt giữ vào khoảng 3 giờ 45 phút ngày 15 tháng 11 tại thành phố Phổ Yên, nơi đối tượng sinh sống.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 14 tháng 11, tại địa bàn phường Phố Cò, thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên, Phạm Đức Anh đã đội mũ.
Đeo khẩu trang, sử dụng một vật giống súng xông vào ngân hàng uy hiếp nhân viên để cướp tiền.